Thông tin tiếp theo về phiên sơ thẩm xét xử cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á Trần Phương Bình và đồng phạm.
Trong vụ án gây thiệt hại 184 tỷ đồng.
Trước khi chuyển sang phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội thực hành quyền công tố tại phiên tòa.
Đã luận tội các bị cáo và đề nghị hội đồng xét xử áp dụng các hình phạt nghiêm khắc đối với từng bị cáo.
Cụ thể, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội khẳng định cáo trạng truy tố các bị cáo về tội vi phạm quy định.
Về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng là đúng pháp luật.
Từ đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Phương Bình từ 14 đến 15 năm tù.
Tổng hợp hình phạt với hai bản án tù trung thân trong các vụ án trước đó.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xử phạt bị cáo Trần Phương Bình hình phạt chung là tù chung thân.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Kim Xuyến, cựu Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á, bị đề nghị tuyên phạt từ 14 đến 15 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tổng hợp hình phạt của bản án trước, bị cáo Nguyễn Thị Kim Xuyến bị đề nghị hình phạt chung là 30 năm tù.
Cũng với tội danh trên, bị cáo Phan Thúy Mai, cựu giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Du lịch An Phát.
Bị viện kiểm sát đề nghị mức án từ 7 đến 8 năm tù.
Tổng hợp hình phạt với bản án 16 năm tù trước đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị bị cáo Phan Thúy Mai.
Phải chấp hành hình phạt chung là từ 23 đến 24 năm tù.
Bảy bị cáo còn lại là cựu cán bộ của Ngân hàng Đông Á, tùy theo mức độ phạm tội mà bị đại diện Viện Kiểm sát.
Đề nghị hội đồng xét xử áp dụng mức án từ 2 năm tù cho hưởng án treo đến 9 năm tù giam.
Tham gia đánh bạc dưới hình thức binh sập sám ăn tiền, năm đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 100 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Sáu bộ bài tay và các dụng cụ đánh bạc khác. Điều tra mở rộng, cơ quan công an xác định hai đối tượng.
Còn tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền 16 triệu đồng.
Hiện nay tại thành phố Đà Nẵng, tình trạng thanh thiếu niên sử dụng vũ khí tự chế để giải quyết mâu thuẫn.
Ngày càng gia tăng, gây mất an ninh trật tự và hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Trước thực trạng này, Công an phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà đã tổ chức vận động người dân giao nộp vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và vũ khí tự chế nhằm góp phần làm giảm nguy cơ điều kiện dẫn đến phát sinh hành vi.
Dùng vũ lực, vũ khí giải quyết mâu thuẫn, đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa.
Lập nhóm kín trên mạng xã hội để kêu gọi mang theo vũ khí đánh nhau.
Đây là hành vi phổ biến các đối tượng thanh thiếu niên thường sử dụng khi cần giải quyết mâu thuẫn.
Từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn quận Sơn Trà xảy ra 5 vụ việc thanh thiếu niên sử dụng vũ khí để giải quyết mâu thuẫn.
Để ngăn chặn vấn nạn này, lực lượng công an phường Nại Hiên Đông đã phối hợp với cán bộ khu dân cư.
Tuyên truyền cho các bậc phụ huynh có biện pháp giáo dục con em mình.
Cùng với đó, vận động các em tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, vũ khí tự chế. Trong một lần đi chơi tại cầu Thuận Phước, tôi tình phát hiện được những vũ khí dưới bãi cỏ. Nhận định đây là những vũ khí nguy hiểm của các đối tượng dùng để đánh nhau.
Công tác vận động tuyên truyền, công an phường Nại Hiên Đông thường xuyên tổ chức đợt kiểm tra các cơ sở cơ khí mua bán phế liệu trên địa bàn.
Nhằm vận động chủ cơ sở không sản xuất, chế tạo, mua bán vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ, vũ khí tự chế, kịp thời tố giác với cơ quan công an.
Khi phát hiện vụ việc gây dối đánh nhau có sử dụng vũ khí gây mất an ninh trật tự.

khi phát hiện vụ việc gây dối đánh nhau có sử dụng vũ khí gây mất an ninh trật tự
Công an phường đã tiến hành công tác vận động người dân phối hợp với các cán bộ cơ sở.
Để mà vận động các quần chúng nhân dân trên địa bàn để mà giao nộp các cái loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và vũ khí thô sơ thì cái
công an phường nại hiên đông thường xuyên tổ chức đợt kiểm tra các cơ sở cơ khí mua bán phế liệu trên địa bàn
Thì để thực hiện tốt cái mô hình hiệu quả này đảm bảo thì trong cái chương trình kế hoạch đã tiến hành triển khai nhiều.
công an phường nại hiên đông thường xuyên tổ chức đợt kiểm tra các cơ sở cơ khí mua bán phế liệu nổ công cụ hỗ trợ và vũ khí tự chế
Với những nỗ lực của lực lượng công an nói chung và công an phường Nại Hiên Đông nói riêng.
Sẽ góp phần ổn định trật tự, an toàn xã hội, không để xảy ra các vụ việc nóng ảnh hưởng đến thương hiệu thành phố đáng sống.
Đồng thời góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân gần dân, sát dân, vì nhân dân phục vụ. Một xe container đang lưu thông trên quốc lộ 51 đoạn qua phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.

Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thì phần đầu xe container đã bất ngờ bốc cháy. Phát hiện vụ việc, tài xế nhanh chóng cho xe tấp vào làn đường rời khỏi xe.
Đồng thời hô hoán mọi người trợ giúp dập lửa nhưng bất thành.
Vụ cháy không có thiệt hại gì về người nhưng đã làm thiêu dụi hoàn toàn phần đầu xe container.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tại bản Trường Khương, xã Trường Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Thạo Bùn Phúc, sinh năm 1977.
Chú tệ tỉnh Hùa Phân, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 180 viên ma túy tổng hợp.
Một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.
Đối tượng khai nhận đang trên đường mang số ma túy trên vào địa bàn huyện Sông Mã.
Để bán cho các đối tượng người Việt Nam thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ vụ việc bốn công nhân thương vong khi tham gia chữa cháy.
Tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Scancom Việt Nam nằm trong khu công nghiệp.
Sóng Thần 1, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, vào chiều ngày 17 tháng 6 xảy ra một vụ cháy nhỏ tại lò hút bụi xưởng 2.
Của công ty trách nhiệm hiếu hạn scancom Việt Nam nằm trong khu công nghiệp Sóng Thần 1.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ khống chế đám cháy.
Sau vài tiếng đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tổ chức thu hồi phương tiện.
Lúc này đội cảnh sát, đội phòng cháy chữa cháy của công ty.
Tiếp tục dùng phương tiện chữa cháy tại chỗ để vệ sinh bồn hút bụi.
Thì bất ngờ bụi gỗ trong bồn chứa trên cao đổ ập xuống phủ lên người của bốn công nhân.
Trong đó ba người bị thương nặng và một người bị thương nhẹ được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, ba công nhân được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu.
Nhưng sau đó đã tử vong.
Riêng một công nhân bị thương nhẹ đang được điều trị tại bệnh viện Quân Y 4.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do hệ thống hút bụi bị bẩn, tắc nghẽn tự phát cháy.
Còn tại tp hcm vào khoảng 15 h ngày chiều ngày 18 tháng 6.
Xe container mang biển kiểm soát 51 D 64540 lưu thông trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Theo hướng đi miền Tây.
Khi đến km 27 400 gần cầu vượt số 2 thuộc địa bàn ấp 1 xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Xe container đã lao vào giải phân cách giữa, tông gãy trụ đèn.
Container bị lật ngang nằm chắn ngang đường khiến cho giao thông bị ủn ứ kéo dài gần 10 km.
Vụ tai nạn làm gãy trụ đèn chiếu sáng và hư hỏng khoảng 10 mét hộ lan của giải phân cách giữa.
Không có thiệt hại gì về người.
Lực lượng cảnh sát giao thông đội tuần tra cao tốc số 7 đã nhanh chóng có mặt.
Phối hợp với đơn vị quản lý cao tốc tp hcm Trung Lương xử lý hiện trường và điều tiết giao thông.
Điều tra làm rõ nguyên nhân.
Đến hơn 18 h 30 phút cùng ngày, hiện trường đã được xử lý, phương tiện lưu thông qua khu vực này được thông thoáng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây một số tuyến đường trên địa bàn tỉnh Yên Bái liên tục bị xuống cấp nghiêm trọng.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Một trong những nguyên nhân được chỉ ra là do các xe chở hàng quá tải trọng cho phép.
Gây xuống cấp, hư hỏng mặt đường, thậm chí là gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với thanh tra giao thông.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ghi nhận ngay sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là 6 xe tải có dấu hiệu chở hàng vượt quá tải trọng vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái tạm giữ.
Trước đó, thông qua tin báo của quần chúng nhân dân và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện đoàn xe gồm 8 xe tải di chuyển theo hướng tỉnh Lào Cai về địa bàn tỉnh Yên Bái.
Các tài xế này sau khi bị phát hiện đã điều khiển xe lao thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Sau gần 3 km truy đuổi, lực lượng chức năng đã dừng được 6 phương tiện, còn hai phương tiện đã bỏ trốn.
Khi bị dừng xe, các lái xe vẫn cố tình không chấp hành yêu cầu kiểm tra như không chịu xuống xe, khóa cửa xe.
Phải mất gần 2 giờ đồng hồ thuyết phục và bằng các biện pháp nghiệp vụ, các lái xe mới chấp hành yêu cầu kiểm tra.
Kết quả kiểm tra cho thấy có vẻ xe vượt quá tải trọng đến hơn 300%. Trường hợp mà chống đối bỏ chạy mà chưa lực lượng chức năng chưa kịp thời bắt giữ thì chúng tôi sẽ trích xuất camera và sẽ đi tìm hiểu thêm về những cái biển số xe đấy và sẽ có biện pháp xử lý sau. Còn những trường hợp mà đã dừng được phương tiện và lái xe.
Có những biện pháp cứng rắn, xử lý mạnh tay, không có những trường hợp nào mà xin xỏ có thể bỏ qua được cả.
Chống đối hay tìm cách né các trạm kiểm tra tải trọng không phải là thực trạng mới diễn ra.
Tuy nhiên, thời gian gần đây lại đang có chiều hướng gia tăng trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đặc biệt là sau khi lực lượng cảnh sát giao thông triển khai cao điểm tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm theo chuyên đề chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn, tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Yên Bái đã xử lý 386 trường hợp vi phạm chở hàng quá khổ.
Quá tải và tự ý thay đổi kích thước thành thùng xe.
Trên đường thì do lực lượng các lượng tham gia còn mỏng, hai chúng tôi anh em thường duy trì 24 giờ nên là cố gắng hết sức làm sao đảm bảo cái kế hoạch tốt hiệu quả, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Đã có rất nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra do hành vi chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn gây ra.
Thiết nghĩ.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các lực lượng chức năng thì pháp luật cũng cần phải có chế tài nghiêm khắc hơn.
Đối với các hành vi chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn cho phép, đặc biệt là đối với trách nhiệm của chủ xe và tài xế.
Có như vậy mới tạo được sức răn đe, đồng thời hạn chế phát sinh các hành vi vi phạm ngay từ ban đầu.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao Tống Thanh Trí 32 tuổi.
Trú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk, là đối tượng trong đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ.
Từ tỉnh Bình Dương trốn lên Đắk Lắc cho công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương xử lý theo thẩm quyền.
Trí là đối tượng bị công an thành phố Thủ Dầu Một truy nã về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cơ quan công an, vào khoảng tháng 10 năm 2019, Bàng Văn Phúc đã nhờ Trí làm giả một bộ hồ sơ để đi xin việc.
Tuy nhiên sau khi Phúc cầm bộ hồ sơ giả đi xin việc thì bị phát hiện.
Trí bị công an thành phố Thủ Dầu Một ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, đến ngày 1 tháng 5 năm 2021, Trí bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua điều tra, công an xác định Trí là một trong bảy thành viên của một đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ.
Như căn cước công dân, giấy phép lái xe, các loại bằng cấp, hồ sơ xin việc làm.
Mỗi bộ hồ sơ các đối tượng thu từ 5 đến 10 triệu đồng.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, Trí đã trốn đến ở trong một buôn đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu.
Của xã Ea Son, huyện Ea Leo. Đến ngày 18 tháng 6, Trí đã bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện và bắt giữ.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng tuyệt đối không để tình trạng nhân viên yêu cầu khách hàng.
Phải mua bảo hiểm thì mới thực hiện giải ngân. Việc tham gia bảo hiểm của khách hàng là hoàn toàn tự nguyện.
Nếu nhân viên ngân hàng, tổ chức tín dụng ép buộc khách hàng phải mua bảo hiểm.
Là vi phạm quy định của pháp luật sẽ bị xử phạt. Ngân hàng Nhà nước cũng chỉ đạo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Cũng như thanh tra giám sát các ngân hàng chi nhánh tỉnh thành phố nếu phát hiện các tổ chức tín dụng cá nhân.
Yêu cầu ép buộc khách hàng phải mua bảo hiểm rồi mới giải ngân thì sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, 107.000 thí sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội đã hoàn thành bài thi môn toán.
Môn thi cuối cùng trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 khối trường công lập 2022-2023. Theo thống kê thì đợt thi này có gần 200 thí sinh là F0.
Trong đó có 41 em vẫn đăng ký dự thi, 145 thí sinh còn lại đăng ký xét tuyển dựa vào kết quả học bạ.
Và rèn luyện cấp trung học cơ sở. Làm thế nào để có thể vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch?
Vừa đảm bảo kết quả thi trung thực với những thí sinh này. Phản ánh của phóng viên Phạm Hoa.
Tại điểm thi trường Trung học cơ sở Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đây là điểm thi có hai thí sinh F0 về công tác đảm bảo an toàn cho phòng thi đặc biệt này. Vâng, thưa quý vị, đây là phòng thi dành cho hai thí sinh bị F0 tại trường Trung học cơ sở Tân Mai. Tại điểm thi lần này thì với
Xa so với những phòng thi khác, các em cũng phải có một lối đi riêng. Các em có nhân viên y tế hỗ trợ và giám sát trông coi, tất cả phải mặc bảo hộ để tránh lây nhiễm chéo. Còn các em được mặc quần áo bình thường để thoải mái làm bài thi. Các em cũng có xe y tế đưa đón riêng. Sau khi kết thúc buổi thi, hội đồng thi tiếp tục phải phun khử khuẩn toàn bộ trường lớp.
Chất của các điểm thi thì quận đã chỉ đạo đúng theo cái công tác chuẩn bị của quy định của thành phố, đó là chuẩn bị phòng thi cho F0 riêng biệt và có cán bộ y tế phục vụ. Trong đó thì có hai đội y tế cấp cứu trực kịp thời, và trong quá trình tổ chức thi thì thí sinh F0 được đưa đến.
Theo đường riêng và dự thi ở phòng riêng và được đảm bảo công tác phòng chống dịch theo đúng quy định.
Sau một ngày rưỡi tham gia dự thi, đến thời điểm hiện tại các em đã hoàn thành các môn thi của kỳ thi.
Vào lớp 10 các trường công lập. Đến thời điểm hiện tại thì chưa ghi nhận về các vấn đề phát sinh.
Trước, trong và sau kỳ thi. Có thể khẳng định đến thời điểm này thì kỳ thi đã diễn ra an toàn, thành công tốt đẹp, đảm bảo an ninh. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự.